Ngay sau khi xuất hiện ca mắc COVID-19 số 1347 liên quan đến bệnh nhân 1342 là tiếp viên của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các ngành các cấp tập trung lực lượng giáo diết thực hiện công tác truy vết, phong tỏa xử lý ổ dịch.
Gần 130 bệnh viện cơ sở y tế cũng đã sẵn sàng các phương án ứng phó với diễn biến mới nhất của dịch bệnh trên địa bàn.
Cơ sở cách ly của Vietnam Airlines đóng tại số 115 đường Hồng Hà, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh là một trong 6 khu vực có liên quan đến 2 ca nhiễm COVID-19 mới là 1342 và 13.
Hiện đang được phong tỏa cách ly nghiêm ngặt. Các lực lượng chức năng đang khẩn trương thực hiện điều tra, truy vết, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp tiếp xúc gần với các bệnh nhân.
Bên hệ dự phòng thì đang triển khai những cái giải pháp truy vết và cách ly quyết liệt, nhưng mà bên khối điều trị chúng tôi cũng không.
Để tăng cường phòng chống dịch trong các cơ sở khám chữa bệnh, song song với xử lý khoanh vùng, thực hiện cách ly cũng như điều trị có hiệu quả tại cộng đồng.
Chiều ngày 1 tháng 12, Sở Y tế Tp Hcm đã tiến hành phiên họp khẩn với lãnh đạo 129 bệnh viện tham gia phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, các đơn vị đều đã sẵn sàng mọi phương án ứng phó tốt nhất với mọi diễn biến của dịch bệnh.
Cho tới thời điểm hiện nay thì bệnh viện vẫn dành riêng khoa nhiễm D cũng như là phòng hồi sức có 6 giường hồi sức trong phòng cách ly áp lực âm để sẵn sàng để tiếp nhận những trường hợp Covid nặng nếu có.
Các chuyên gia y tế cũng đặt vấn đề về các quy định, quy trình cách ly đảm bảo phòng chống dịch.
Bệnh nhân 1342, tiếp viên của Vietnam Airlines đã không tuân thủ đúng quy định cách ly, vẫn tiếp xúc với người khác dù đang trong thời gian cách ly.
Trong tình hình hiện nay, ngoài việc phải xem xét lại quy trình thực hiện cách ly tại cộng đồng, thì những người được chỉ định cách ly cần phải đảm bảo tuân thủ chặt chẽ các quy định.
Đã cách ly rồi thì không được giữa hai phòng với nhau cũng không được qua lại, đừng nói gì mà người ngoài mà vào thoải mái.
Tôi đề nghị cái này là phải tái lập lại hết, phải sinh hoạt lại hết và phải tuân thủ đúng.
Cái vấn đề là cái quy trình đó phải được kiểm soát khi mình đã đặt ra và mình phải thường xuyên xem xem nó có lỗ hổng nào hay không để mình điều chỉnh lại, chứ không là nó sẽ xảy ra hoài.
Đến nay, Sở Y tế Tp Hcm đã lấy mẫu xét nghiệm cách ly 235 người, trong đó có 175 người cách ly tập trung và 72 người cách ly tại nhà.
Liên quan đến bệnh nhân 1347, có 48 học sinh trong diện F1 và hơn 2.000 học sinh thuộc hai trường tiểu học Võ Văn Tần và Nguyễn Huệ, quận 6 đang được cho tạm nghỉ để thực hiện phòng chống dịch.